Công an huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai vừa bắt giữ 27 thanh thiếu niên liên quan đến vụ đánh nhau gây rối.
Trong đêm ngày 23 tháng 6 vừa qua tại thôn Tân Lập, xã Ia Sao, huyện Iagrai.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn giữa hai thanh niên, sau đó cả hai đã rủ theo các thanh niên khác.
Cùng mang theo hung khí như bom xăng, dao, bình xịt hơi cay, tuyếp sắt để tuyên chiến.
Tuy nhiên, khi các đối tượng đang đuổi đánh và đập phá xe máy thì lực lượng công an kịp thời có mặt.
Ngay trong đêm, công an huyện Iagrai đã huy động lực lượng truy tìm hai nhóm đối tượng trên.
Dạng sáng ngày 24 tháng 6, 27 đối tượng cùng các hung khí đã bị bắt giữ.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục truy xét các đối tượng liên quan để điều tra và xử lý theo quy định.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại